Trời vẫn còn rét nhưng không còn buốt. Dự báo trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh tiếp tục suy yếu thêm, vùng áp thấp phía Tây mở rộng hơn về phía đông.
Xua tan mây mù và mang nắng tới cho Bắc Bộ.
Lai Châu, Điện Biên, khu vực phía Tây của tỉnh Sơn La và Hòa Bình là những nơi chịu tác động của vùng áp thấp phía Tây mạnh mẽ nhất.
Nên nắng sớm trước 8 giờ và nhiệt độ sẽ tăng cao lên mức từ 25 cho đến 27 độ.
Khu vực đồng bằng và Trung Du nắng muộn nên mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay sẽ dao động trong khoảng từ 23 cho đến 24 độ.
Còn ở các tỉnh vùng núi phía Bắc như Hà Giang, Cao Bằng, Bắc Cạn, Lạng Sơn.
Thậm chí xuống Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình và Nam Định chịu thêm sự tranh chấp của khối không khí lạnh.
Nên nhiệt độ chỉ tăng nhẹ lên mức từ 21 cho đến 23 độ.
Với miền Trung, hôm nay cũng sẽ là một ngày tạnh ráo có nắng.
Tuy nhiên, thời gian nắng và cường độ nắng ở các khu vực là khác nhau.
Thanh Hóa, Nghệ An và Hà Tĩnh là ba khu vực nắng muộn nhất của miền Trung.
Nên cũng là nơi có nhiệt độ thấp nhất Trung Bộ trong ngày hôm nay, giao động từ 23 cho đến 25 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nắng sớm hơn, nhiệt độ ngày ở ngưỡng từ 25 cho đến 27 độ.
Còn ở các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận không mưa, nắng sớm.
Nên nhiệt độ sẽ giao động ở mức cao từ 27 cho đến 30 độ.
Sau một buổi đêm mát mẻ, lúc này cả hai khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ đều đã bắt đầu có nắng.
Báo hiệu một ngày nắng sớm và mạnh.
Dự báo nhiệt độ ngày hôm nay trên cả Tây Nguyên và Nam Bộ đều ở.
Mức cao. Như tại Tây Nguyên, mức nhiệt ngày sẽ là từ 29 cho đến 32 độ.
Còn ở khu vực Nam Bộ trong ngày hôm nay, nhiệt độ sẽ tăng cao lên mức từ 32 cho đến 34 độ.
Trên biển, khu vực Bắc Biển Đông và vùng biển huyện đảo Hoàng Sa.
Gió chuyển sang hướng đông đến đông nam và cường độ giảm còn ở mức cấp 4.
Trong khi ở khu vực phía nam của Biển Đông, bao gồm vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Gió vẫn ổn định hướng đông bắc nhưng cường độ giảm còn ở cấp 4, cấp 5.
Và cả hai huyện đảo này đều không có mưa rông nên tầm nhìn xa đều ở mức cao trên 10 km.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.